Thông tin mới nhất về tình hình lây nhiễm dịch bệnh.
Theo báo cáo của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội CDC Hà Nội.
Tính từ 7 giờ cho đến 12 giờ trưa nay ngày 30 tháng 7.
Trên địa bàn thành phố ghi nhận 61 trường hợp mắc mới.
Đáng chú ý có 36 ca bệnh được phát hiện ngoài cộng đồng.
Như vậy là tính từ 18 giờ chiều ngày hôm qua đến trưa nay, Hà Nội ghi nhận 78 ca bệnh.
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư này là 1.059 ca.
Trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 642 ca, chiếm hơn 60%.
Vâng, với hàng chục ca nhiễm mỗi ngày, trong đó có cả những ca bệnh được phát hiện ngoài cộng đồng.
Cho thấy nguy cơ dịch tiếp tục lây lan vẫn hiện hữu trên địa bàn thủ đô.
Đặc biệt là khi những người dân có triệu chứng ho sốt nhưng chỉ đến hiệu thuốc để mua thuốc tự điều trị.
Cộng với việc một số nhà thuốc vi phạm các quy định trong thực hiện công tác phòng chống dịch.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Ví dụ như là chỉ tính riêng chùm ca bệnh từ nhà thuốc Đức Tâm ở số 90.
Láng Hạ, quận Đống Đa, đến nay thì đã ghi nhận 62 ca mắc.
Trước tình hình này, trong sáng ngày hôm qua, Sở Y tế Hà Nội đã kiểm tra đột xuất.
Một số nhà thuốc trên địa bàn thành phố.
Qua đó thì 30 nhà thuốc đã bị thu hồi giấy phép hoặc là đình chỉ hoạt động.
Do không tuân thủ nghiêm quy định phòng chống dịch, không đảm bảo các quy chuẩn hoạt động khác.
Nhà thuốc Nhật Quang trên đường Ngọc Khánh, Hà Nội.
Mặc dù đã có tủ chắn để giữ khoảng cách giữa người mua và người bán.
Có mã QR cho người dân khai báo y tế.
Thế nhưng vẫn không đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
không có tờ khai y tế để lưu thông tin bệnh nhân có trợ chứng sốt hò khó thử
Không có tờ khai y tế để lưu thông tin bệnh nhân có triệu chứng sốt, ho, khó thở. Nhà thuốc này.
Đã được yêu cầu đóng cửa ngay lập tức để thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch.
Tại thời điểm kiểm tra, nhiều nhà thuốc đã thực hiện các biện pháp như khai báo y tế, khử khuẩn, kính chắn giữa người mua và người bán.
Vì vậy, nhiều trường hợp có triệu chứng ho, sốt, khó thở cũng đã được thống kê kịp thời và gửi về trung tâm y tế quận huyện.
Chỗ em thì cũng có một số trường hợp là cũng có triệu chứng ho.
Ý thức trong việc thực hiện các biện pháp phòng dịch. Tuy nhiên, nhiều nhà thuốc chưa thực hiện đầy đủ, chưa dán đường dây nóng, chưa có bộ công cụ phòng chống dịch. Họ cũng đã có ý thức làm và đã có thông báo, tuy nhiên là cái bộ công cụ vì hiện nay có thể là ở những cái nhà thuốc này họ chưa gặp những cái trường hợp mà ho sốt nhiều tới.
Chính vì vậy là cái bộ công cụ để họ để liên tục mà có cái văn bản hoặc là cái bộ công cụ hướng dẫn để khi có bất cứ một trường hợp nào.
Thì mọi nhân viên trong nhà thuốc đều có thể thực hiện được theo một cái quy trình mà đã được hướng dẫn nó bài bản.
Từ cuối tháng 4 đến nay, Sở Y tế Hà Nội đã thu hồi giấy phép và đình chỉ khoảng 30 nhà thuốc trên địa bàn.
do vi phạm các quy định phòng chống dịch.
Sở sẽ tiếp tục ra soát, kiểm tra và đình chỉ những nhà thuốc vi phạm.
Liên quan đến nhà thuốc Đức Tâm, phố Láng Hạ, đến nay đã có 62 trường hợp mắc COVID-19 được phát hiện.
Nhà thuốc này đã bị đình chỉ và sẽ bị xem xét xử lý trách nhiệm để lây lan dịch bệnh.
Tiếp tục với tin tức đáng chú ý khác.
Tụ tập đánh bạc trong thời gian giãn cách xã hội để phòng chống dịch COVID-19.
Vào chiều ngày hôm qua, bốn đối tượng đã bị công an xã Thành Lợi, huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Vào ngày 26 tháng 7, trên đường đi tuần tra, công an xã Thành Lợi phát hiện và bắt quả tang 4 đối tượng.
Gồm Trung Tính Anh, Phan Văn Tươi, Nguyễn Thành Ngọt và Trương Văn Sơn.
Cùng chú tỉnh Vĩnh Long đang đánh bài ăn tiền tại tổ 22 ấp Thành Phố, xã Thạnh Lợi nên tiến hành lập biên bản sự việc.
Một đối tượng bị phạt tiền 15 triệu đồng theo Nghị định 117 của Chính phủ.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế.
Riêng hành vi đánh bạc sẽ được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra xử lý.
Liên quan đến vụ án giả mạo trong công tác xảy ra tại trường Đại học Đông Đô.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã ban hành cáo trạng truy tố 10 bị can.
Trong đó có bị can Dương Văn Hòa, hiệu trưởng trường Đại học Đông Đô, cùng các cán bộ của nhà trường.
Theo nội dung cáo trạng, trong quá trình tuyển sinh, đào tạo của trường Đại học Đông Đô.
Trần Khắc Hùng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Trường Đại học Đông Đô.
Thấy một số cá nhân có nhu cầu lấy văn bằng hai ngôn ngữ Anh.
Để sử dụng làm nghiên cứu sinh, học thạc sĩ, thi tuyển công chức, thi nâng ngạch.
Trần Khắc Hùng đã lợi dụng chức vụ quyền hạn, chỉ đạo ban giám hiệu, viện đào tạo liên tục.
Viện 4.0, phòng đào tạo và quản lý sinh viên, phòng tài vụ, làm cấp văn bằng giả.
Của hệ chính quy ngành ngôn ngữ Anh cho những người có nhu cầu.
Từ tháng 4 năm 2018 đến tháng 3 năm 2019.
Trần Khắc Hùng và đồng phạm đã làm cấp bằng và giấy chứng nhận giả.
Cho hơn 430 trường hợp, thu lợi bất chính hơn 7 tỷ đồng.
Trong đó, cơ quan an ninh điều tra đã làm rõ 210 trường hợp được cấp văn bằng giấy chứng nhận giả.
Còn 221 trường hợp được cấp văn bằng giả đã xác định được họ tên.
Nhưng không xác định được nơi cư trú và đơn vị công tác.
Cán bộ chiến sĩ công an huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc đã tình nguyện hiến máu.
Kịp thời cứu sống đối tượng Lò Văn Dung ở huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên.
Dung chính là đối tượng bị công an tỉnh Vĩnh Phúc bắt giữ.
Về tội mua bán trái phép chân ma túy vào ngày 20 tháng 7 vừa qua.
Trong quá trình bị tạm giữ hình sự tại công an huyện Tam Đảo.
Lò Văn Dung kêu đau bụng mệt mỏi.
Công an huyện Tam Đảo đã đưa đối tượng đến trung tâm y tế huyện Tam Đảo để khám điều trị.
Kết quả xác định Dung bị xuất huyết tiêu hóa cấp kết hợp với thiếu máu bẩm sinh.
Nếu không được truyền máu kịp thời sẽ nguy hiểm đến tính mạng.
Và được chỉ định chuyển lên bệnh viện đa khoa tỉnh để truyền máu.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Phúc, sau khi xét nghiệm, bác sĩ xác định.
Lò Văn Dung thuộc nhóm máu O nhưng tại kho máu dự trữ của bệnh viện không còn.
Để kịp thời cứu người, công an huyện Tam Đảo đã đồng thời phát động cán bộ chiến sĩ.
Trong đơn vị tình nguyện hiến máu.
Ngay sau đó thì bốn đồng chí là Đại úy Đào Thị Thu Huyền, Đại úy Trần Văn Quân.
Thượng úy Nguyễn Ngọc Duy và hạ sĩ Kim Nam Trâm đã lập tức tình nguyện tham gia hiến máu.
Nhanh chóng làm các thủ tục truyền máu cứu Lò Văn Dung qua cơn nguy kịch.
Hiện tại sức khỏe của Lò Văn Dung đã ổn định và tiếp tục được điều trị.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Phúc.
Tiếp tục với tin tức đáng chú ý khác.
Tụ tập đánh bạc trong thời gian giãn cách xã hội để phòng chống dịch covid mười chín.
Vào chiều ngày hôm qua, bốn đối tượng đã bị công an xã Thành Lợi, huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long ra quyết định.
Vào ngày 26 tháng 7, trên đường đi tuần tra, công an xã Thành Lợi phát hiện và bắt quả tang 4 đối tượng.
Gồm Trung Tính Anh, Phan Văn Tươi, Nguyễn Thành Ngọt và Trương Văn Sơn.
Cùng chú tỉnh Vĩnh Long đang đánh bài ăn tiền.
Tại tổ 22 ấp Thành Phố, xã Thành Lợi nên tiến hành lập biên bản sự việc.
Mỗi đối tượng bị phạt tiền 15 triệu đồng theo Nghị định 117 của Chính phủ.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế.
Riêng hành vi đánh bạc sẽ được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra xử lý.
Cũng bất chấp dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Tại Bình Định, nhiều đối tượng đã tụ tập chạy xe với tốc độ cao, nẹt pô, lạng lách đánh võng.
Thậm chí là tổ chức đua xe trái phép gây mất an ninh trả tự.
Và gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến công tác phòng chống dịch ở địa phương.
Trước tình hình trên, lực lượng cảnh sát giao thông đã tăng cường xử lý nghiêm.
Các trường hợp vi phạm, góp phần ổn định tình hình trên địa bàn.
Đây là những hình ảnh được camera của người dân ghi lại tại các tuyến đường trên địa bàn huyện Phù Mỹ.
Còn đây là một nhóm khác tại tuyến quốc lộ 19C, đoạn đi qua địa bàn huyện Tuy Phước.
Các thanh niên này tụ tập thành nhóm và điều khiển xe máy độ chế chạy tốc độ cao.
Không đội mũ bảo hiểm, không chấp hành các tín hiệu đèn giao thông, lạng lách đánh võng.
Và có dấu hiệu tổ chức đua xe trái phép gây mất an ninh trật tự.
Và tiềm ẩn nguy cơ làm lây lan dịch bệnh.
Khiến người dân vô cùng bức xúc.
Các thanh niên này thường xuyên tụ tập điều khiển các phương tiện nẹt bô, lạng lách, đánh võng.
Tổ chức đua xe trái phép gây náo loạn một số tuyến đường.
Khiến cho người dân cảm thấy lo lắng.
Mong cơ quan chức năng sớm ra quân để xử lý các thanh niên này để người dân an tâm.
Mới đây nhất, tổ tuần tra trạm cảnh sát giao thông Tuy Phước thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Phối hợp với công an huyện Phù Mỹ.
Phát hiện vây bắt nhóm.
Đối tượng tổ chức đua xe trái phép trên tuyến đường tránh quốc lộ 1A thuộc xã Mỹ Trinh, huyện Phú Mỹ.
Tám đối tượng cùng với phương tiện các loại đã được đưa về cơ quan công an để xử lý.
Hầu hết các đối tượng tham gia đua xe có độ tuổi từ 14 đến 20 tuổi ở các địa phương trên địa bàn tỉnh.
Nhiều đối tượng không có bằng lái xe, không đội mũ bảo hiểm và sử dụng mạng xã hội để hẹn nhau đua xe nhiều ngày trước đó.
Thì cái đoàn xe này ra.
Thấy tổ công tác đang làm việc như thế thì đoàn xe đã quay đầu.
Đi vào đường tránh của Phù Mỹ.
Thì anh em đã phối hợp bắt giữ kiểm tra.
Và đưa toàn bộ về Ủy ban Nhân dân xã Mỹ Trinh để làm việc.
Em có biết Lucy qua từ Facebook ông Trường.
Em có nhắn tin với bạn đó là.
Tối nay sao giờ đó sao?
Ông Trường bảo là 9 giờ bạn ra tới Phú Mỹ có người đón. Em rủ đi tổ chức đua xe.
Trong thời điểm dịch Covid-19 trên địa bàn tỉnh Bình Định vẫn đang diễn biến hết sức khó lường.
Thì các hành vi ngông cuồng xem thường pháp luật của các thanh thiếu niên là rất đáng lên án.
tân thiết phải có những hình phạt nghiêm cất góp thần đảm bảo tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn
Một số chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Liên tục phát hiện các trường hợp sử dụng giấy xét nghiệm COVID-19 giả để qua mặt lực lượng chức năng.
Công an thành phố Thủ Dầu Một đang tiến hành điều tra làm rõ để xử lý những đối tượng.
Có hành vi làm giả giấy xét nghiệm covid mười chín bán cho người dân.
Theo điều tra ban đầu, tại chốt kiểm soát tại cầu Phú Cường, phường Chánh Mỹ, thành phố Thủ Dầu Một.
Lực lượng chức năng đã phát hiện hai trường hợp các đối tượng sử dụng giấy xét nghiệm covid 19 giả.
Khoảng 18 h ngày 22 tháng 7, lực lượng chức năng phát hiện một người đàn ông.
Làm nghề xe ôm, ngụ phường Hiệp Thành, thành phố Thủ Dầu Một.
Sử dụng giấy xét nghiệm giả có kết quả âm tính để đi qua chốt kiểm soát dịch bệnh cầu Phú Cường.
Qua làm việc, anh này khai nhận đã mua giấy xét nghiệm giả này từ một thanh niên không rõ lai lịch.
Tại phường Hòa Lợi, thị xã Bến Cát với giá 70.000 đồng và đã nhiều lần sử dụng giấy này đi qua chốt kiểm soát.
Cũng trong ngày 22 tháng 7, lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện một trường hợp khác.
Một người đàn ông đi từ hướng Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh qua cầu Phú Cường về Bình Dương.
Có sử dụng giấy xét nghiệm giả.
Anh này cho biết do nhu cầu đi làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nên trước đó người đàn ông này có đến một phòng khám nằm trên đại lộ Bình Dương.
Phường Hiệp Thành, thành phố Thủ Dầu Một để làm xét nghiệm covid mười chín.
Tại đây có một người đàn ông không rõ lai lịch xuất hiện chào bán giấy xét nghiệm covid mười chín.
Kết quả âm tính cho anh này với giá 450.000 đồng.
Công an thành phố cũng là chỉ đạo quyết liệt các tổ mà có cái địa bàn giáp ranh, huyện thị, thành phố, tỉnh khác.
Thì cần là chú ý là kiểm tra thật kỹ cái giấy xét nghiệm, chỉ đạo lực lượng cảnh sát hình sự.
Áp dụng biện pháp nghiệp vụ để mà tổ chức bắt các đối tượng mà có cái hành vi.
Làm giả cái giấy xét nghiệm có kết quả âm tính giả.
Để đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn.
Nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh Bình Dương đã thành lập các chốt kiểm dịch.
Tại các cửa ngõ ra vào kiểm tra xét nghiệm đối với những người dân.
Một số người dân thiếu ý thức đã làm giả giấy tờ, con dấu kiểm dịch, trốn tránh để đi qua các chốt kiểm dịch.
Các hành vi này sẽ bị cơ quan chức năng xử lý nghiêm theo quy định.
Tuy nhiên, người dân cần có ý thức trách nhiệm để việc phòng ngừa ngăn chặn dịch bệnh đạt hiệu quả.
Bịa ra câu chuyện vay tiền hộ chồng là phó giám đốc công ty để vay 1 tỷ đồng của hai người quen.
Sáng qua, Công an tỉnh Thanh Hóa đã thi hành quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối với Đới Thị Loan, sinh năm một nghìn chín trăm.
Ở số nhà 141 phố Hoàng Văn Thụ, phường Ngọc Trạo, thành phố Thanh Hóa.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo tài liệu điều tra, trước đây Đới Thị Loan là nhân viên của chi nhánh công ty cổ phần đường sắt Thanh Hóa.
Về sau Loan mở cửa hàng bán quần áo và tiệm spa nhưng ngày càng lâm vào nợ nần.
Lợi dụng mối quan hệ thân tình với gia đình của hai nạn nhân, Loan đã nói dối hai người này.
Và hỏi vay tiền hộ cho chồng là phó giám đốc chi nhánh công ty cổ phần đường sắt Thanh Hóa.
Xí nghiệp xây dựng công trình để phục vụ sản xuất kinh doanh.
Để tạo niềm tin cho nạn nhân, Loan đã sử dụng chữ ký khắc sẵn của chồng.
Và con dấu của chi nhánh công ty cổ phần đường sắt Thanh Hóa, xí nghiệp xây dựng công trình.
Đóng vào các hợp đồng vay tiền của hai ông này với tổng số tiền 1 tỷ đồng.
Sau khi lấy được tiền của hai nạn nhân, Loan đã sử dụng hết vào mục đích cá nhân.
Và không có khả năng chi trả.
Biết bị Loan lừa, hai nạn nhân đã làm đơn tố cáo đến cơ quan công an.
Ngoài ra, Đới Thị Loan còn vay tiền của rất nhiều người trên địa bàn thành phố Thanh Hóa.
Đến nay vẫn không có khả năng trả nợ với số tiền hàng chục tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên, Hà Nội vừa ra quyết định.
Khởi tố đối tượng Nguyễn Minh Giáp sinh năm 1984.
hộ khẩu thường trú tại thôn Vang, xã Cổ Loa, huyện Đông Anh.
Về tội cướp giật tài sản.
Theo báo cáo điều tra, Nguyễn Minh Giáp có 5 tiền án tiền sự.
Do mới ra tù không có công an việc làm.
Để có tiền tiêu xài, Giáp nảy sinh ý định lấy xe SH gia đình mới mua cho.
Để đi cướp giật tài sản.
Từ ngày 3 tháng 6 đến ngày 12 tháng 7.
Giáp đã tiến hành 5 vụ cướp giật tài sản của người đi đường.
Trên địa bàn phường Gia Thụy và phường Thượng Thanh, quận Long Biên.
Để che giấu hành tung của mình, Giáp đội mũ bảo hiểm lưỡi chai.
Đeo khẩu trang vải tối màu, mặc áo sơ mi dài tay, quần tối màu.
Tới các địa điểm đã được xác định trước.
Rồi thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục củng cố hồ sơ.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào khoảng 2 giờ sáng qua, lực lượng công an tỉnh Bình Thuận.
Đã phát hiện bắt quả tang một nhóm 28 đối tượng.
Đang tổ chức đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa.
Bất chấp tình hình dịch bệnh phức tạp.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ gần 60 triệu đồng.
Một xe gắn máy cùng các tăng vật có liên quan.
Ba đối tượng Nguyễn Thắng Việt, Trần Văn Chí và Nguyễn Văn Trung.
Đều trú tại xã Hàm Thạnh, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Đã lợi dụng địa hình hiểm trở dưới chân núi.
Vắng người qua lại, tổ chức đánh bạc.
Đồng thời bố trí người cảnh giới.
Đưa đón các con bạc bằng xe ô tô riêng.
Hòng qua mắt lực lượng công an.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục truy tìm.
Các đối tượng liên quan còn lẩn trốn.
Để xử lý nghiêm về hành vi đánh bạc.
Và vi phạm các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Thưa quý vị, sau khi triển khai thí điểm.
Việc cấp thẻ đi chợ ngày chẵn ngày lẻ.
Cho các hộ dân trên địa bàn quận Tây Hồ, Hà Nội.
Thực hiện chỉ thị số 17 của Ủy ban nhân dân thành phố.
Nhằm giãn cách, hạn chế người dân đi lại nhưng vẫn được đảm bảo cuộc sống.
Thường trong việc tuân thủ các khuyến cáo về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Việc cấp thẻ này đã nhận được sự ủng hộ.
Đồng lòng của người dân cùng với chính quyền Hà Nội.
Chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Sau quận Tây Hồ đến nay đã có.
Quận Long Biên, Đống Đa, Hoàng Mai.
Cũng đã triển khai in và đóng dấu thẻ đi chợ.
Theo ngày chẵn lẻ để phát cho các gia đình thực hiện.
Từ sáng ngày 29 tháng 7.
Cùng với việc phát thẻ đi chợ.
Nhiều quầy bán hàng còn làm hàng rào.
Ngăn cách người mua hàng, kẻ vạch giãn cách.
Để tránh tập trung đông người.
Và tiếp xúc trực tiếp.
Các chợ đều thực hiện nghiêm chỉ thị bán hàng hóa thiết yếu.
Những quầy bán hàng không thiết yếu.
Đã được yêu cầu tạm nghỉ kinh doanh.
Trong khi đó, việc ngừng hoạt động giết mổ.
Giảm sản lượng sản xuất từ Vissan.
Đơn vị cung cấp thịt tươi sống lớn.
Tại thành phố Hồ Chí Minh do có nhiều ca f.
Đã khiến cho người tiêu dùng cảm thấy lo lắng.
Về nguồn cung sắp tới.
Tuy vậy, thành phố Hồ Chí Minh cho rằng.
Việc này sẽ không ảnh hưởng lớn tới nguồn hàng.
Và thành phố cũng đã có các kịch bản.
Để đảm bảo nguồn cung và giá cả.
Vitsan hiện sản xuất và phân phối hàng.
Cho hệ thống siêu thị, kênh truyền thống.
Vào khoảng 600 điểm bán tại thành phố Hồ Chí Minh.
Do vậy, với việc giảm sản xuất.
Từ nhà cung cấp lớn này.
Các siêu thị cũng đã có phương án riêng.
Đảm bảo nguồn cung thịt lợn đầy đủ và ổn định.
Vinmart, Vinmart Cộng đã chủ động.
Làm việc với các nhà cung cấp lớn.
Tăng từ 100 đến 200% sản lượng thịt lợn.
Tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Có các hợp đồng dài hạn.
Đến cuối năm với các nhà cung cấp khác.
Đảm bảo lợn sạch cung cấp cho các tổ hợp.
Chế biến thịt, đồng thời cũng linh hoạt.
Điều chỉnh nguồn cung từ Bắc vào Nam.
Và ngược lại. Ở quy mô toàn thành phố.
Sở Công Thương tp hcm.
Cũng cho biết sẽ tăng sản lượng thịt lợn.
Từ các cơ sở khác để bù đắp.
Lượng thiếu hụt. Các nhà máy cung cấp.
Thịt lợn hiện vẫn đang hoạt động dưới công suất.
Nên hoàn toàn có khả năng cung ứng bổ sung.
Thời gian gần đây, công an quận Kiến An.
Thành phố Hải Phòng liên tục nhận được đơn trình báo.
của nhân dân trên địa bàn về việc bị.
Một số đối tượng lừa đảo qua hình thức.
Ship hàng trả tiền với số tiền hàng triệu đồng.
Sau khi tiếp nhận tin báo của các bị hại.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đội cảnh sát hình sự.
Công an quận Kiến An đã truy tìm đối tượng.
Và tiến hành bắt giữ đối tượng Nguyễn Trung Kiên.
Và đồng phạm là Phạm Thị Thu Trang.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận.
Đã thực hiện một số vụ lừa đảo nhằm.
Chiếm đoạt tài sản với thủ đoạn đặt hàng.
Những người bán hàng ăn, hàng hoa.
Sau đó lừa người này nhận hộ hàng.
Là bàn là, rượu, túi xách giả.
Và thanh toán tiền hộ các đối tượng.
Sau khi nhận được tiền mà những người bán hàng.
Đã thanh toán hộ, Kiên và đồng bọn.
Sẽ tắt máy, không nhận hàng của họ nữa.
Để chiếm đoạt tài sản là tiền.
Mà những người bán hàng đã thanh toán.
Cho số rượu giả và túi sách giả.
Bằng thủ đoạn trên, Kiên và đồng bọn.
Đã thực hiện chót lọt nhiều vụ lừa đảo.
Trên địa bàn quận Kiến An và một số địa phương khác.
Thưa quý vị, vay tiền trực tuyến.
Hay còn gọi là app vay tiền online.
Thực chất là một ứng dụng cho vay tín chấp.
Các giao dịch được thực hiện.
Thông qua các sàn giao dịch trực tuyến.
Hoặc là các ứng dụng trên điện thoại thông minh.
Để được vay tiền, người vay chỉ cần.
Tải ứng dụng ở trên mạng về điện thoại.
hoặc là máy tính cá nhân.
Sau đó cung cấp ảnh chứng minh nhân dân.
Hoặc sổ hộ khẩu, số điện thoại của mình.
Hiện nay các hoạt động cho vay này.
Mang tính rủi ro khá.
Cao do cho bên vay.
Và đồng thời đã và đang phát sinh.
Nhiều hệ lụy như là tín dụng đen.
Đòi nợ thuê, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Gây bức xúc trong xã hội.
Vì cần tiền, người phụ nữ này.
Đã thực hiện khoản vay 5 triệu đồng.
Từ một ứng dụng trên mạng.
Trả được khoản vay này, chị lại được duyệt cho vay khoản khác.
Với số tiền nhiều hơn.
Với lãi suất cao, chị đã mất khả năng chi trả.
Rơi vào vòng xoáy vay tiền hết ứng dụng này.
Đến ứng dụng khác.
Cứ vay mượn em nọ trả em kia.
Dần dần nó quá sức.
Để em thanh toán.
Quyết định là em.
Thực ra là họ cũng có lời lẽ xúc phạm.
Danh dự thì họ ghép ảnh.
Ghép hình của mình.
Có những ngày mà em.
Nhiều nhất là em nhận được một.
một trăm bảy mươi cuộc điện thoại
Trong một diễn biến tương tự.
Chị Hát cũng đã lên mạng tìm kiếm.
Các địa chỉ vay tiền online.
Chỉ chưa đầy 2 phút giao dịch qua điện thoại.
Chị đã cung cấp cho bên vay.
Các thông tin cá nhân của mình.
Rất nhanh gọn và đơn giản.
cuối cùng chị cũng đã vay được hai mươi triệu đồng

Bản thân tôi thì cũng đã từng có những cái công việc rất là gấp.
Và cần thiết phải là.
Vay những cái khoản vay nóng như thế.
Những cái khoản vay gấp như thế.
Thì thực sự là tôi thấy là.
Nó rất là khó khăn.
Đến lúc mà khi vay thì rất là dễ dàng.
Nhưng mà khi trả nợ thì rất là khó khăn.
Là rất là vất.
Để có thể mà trả được cái món nợ như thế với cái khoản lãi suất rất là cao.

Rất lớn.
Có thể nói là nhiều khi là khôn lường luôn.
Là cái hậu quả của cái việc này.
Nói là rất lớn.
Nó có thể làm cho nhiều cái gia đình.
Mà rơi vào những tình cảnh khốn đốn.
Thì dây vào quỹ tín dụng đen.
Trong bối cảnh dịch bệnh Covid 19 như hiện nay.
Thì không ít người đang gặp khó khăn về kinh tế.
Cần tiền đột xuất đã tìm đến các kênh vay vốn nhanh.
Trong đó có vay tiền qua các ứng dụng.
Thông thường, lãi suất phổ biến cho vay qua ứng dụng.
Được quảng cáo giao động quanh mức 16% một năm.
Tuy nhiên, đây chỉ là cái bẫy để thu hút sự quan tâm.
Của những người có nhu cầu.
Bởi trên thực tế sẽ phát sinh nhiều loại phí tư vấn.
Phí dịch vụ được tính gộp vào các khoản lãi phải trả.
Do các đối tượng tính rất nhiều loại phí vào.
Tổng cộng lãi suất có thể lên tới 300 đến 500% một năm.
Vượt quá khả năng chi trả của nhiều người.
Vâng, có thể nói.

Cả các ứng dụng, các hình thức vay tiền.
Có thủ tục cho vay càng đơn giản.
Thì càng tiềm ẩn nhiều rủi ro về tài chính.
Cũng như những rắc rối trong quá trình giải quyết công nợ.
Hệ lụy là những người vay tiền.
Bằng hình thức ngang hàng theo địa chỉ ở trên mạng.
Thường vay được ít tiền.
Thế nhưng lại phải trả lãi rất cao.
Hoặc là bị các đối tượng cho vay đòi nợ.
Bằng nhiều hình thức kiểu xã hội đen.
Do sự cả tin và không am hiểu về công nghệ.
Của người vay tiền. Nhiều mô hình cho vay trực tuyến.
Đã biến tướng thành tín dụng đen.
Và việc quản lý cũng như xử lý những vấn đề này.
Lại không hề đơn giản. Thứ nhất là tác động đối với người đi vay tiền và gia đình của họ, người thân của họ.
Nhiều khi là không yên ổn, bởi vì đây là bản chất, đó là tín dụng đen. Và tín dụng đen thì họ thậm chí là dùng cái luật rừng, luật xã hội đen để họ nhắn tin, hăm dọa, đòi tiền và vô cùng phức tạp. Đấy. Thậm chí là nguy hiểm.
Của bên đi vay.
Chúng ta cần phải xây dựng.
Nhanh chóng các quy định pháp luật.
Và trong quá trình xây dựng thì.
Rõ ràng là chúng ta phải có cái việc.
Cho phép một số các công ty.
Gọi là công ty fintech, là công ty tài chính.
Về tài chính công nghệ.
Được phép thử nghiệm hoạt động.
Và trong cái quá trình thử nghiệm hoạt động.
Như thế thì chúng ta sẽ.
Dần dần sẽ xây dựng được hành lang pháp lý.
Và bên cạnh đó chúng ta cũng.
Học hỏi các cái kinh nghiệm của các cái quốc gia.
Về cái mô hình này trên thế giới họ xây dựng.
Khung pháp lý thế nào để chúng ta sớm.
Ban hành. Chứ còn nếu mà chúng ta để thả nổi như hiện nay.
Thì cái nguy cơ là.
Rất là rối loạn về lĩnh vực.
Tài chính cá nhân. Nhà nước phải.
Kích thích cái bộ phận vay ngân hàng ấy.
Là vay chân chính.
Hiện nay mấy ngân hàng đang giảm.
Đua nhau giảm 0,5 đến 1.
Đối với lãi vay đấy.
Cho vay các khoản đấy.
Thế nhưng mà vay tiêu dùng thì nó có khác một chút.
Vì số lượng cái trị giá nó nhỏ.
Và nó nhanh. Thì cái này cũng phải chú ý.
Chứ còn vay của tư nhân mà.
Theo tôi, chuyên gia.
Có lời khuyên là không nên.
Bởi vì có thể lãi suất thấp, có thể rất nhanh.
Là đưa tiền đến anh. Nhưng mà rồi.
Anh chậm trả nó tính.
Rất ghê, rồi lãi suất.
Cao, tất cả cái đó là chúng ta không nên làm.
Và những cái.
Doanh nghiệp ngân hàng làm ăn chân chính.
Chúng ta nên tin tưởng thì để phục vụ.
Chúng ta cho tốt.
Hiện có nhiều ứng dụng cho vay tiền biến tướng.
Kéo theo nhiều hệ lụy khôn lường.
Ảnh hưởng đến an ninh trật tự của xã hội.
Để phân biệt, người dùng cần tìm hiểu.
Kỹ thông tin điều khoản, dịch vụ.
Các quy định về lãi, phí, hạn mức trả nợ.
Và khi đã lỡ vay tiền với lãi suất cao.
Nên trình báo đến cơ quan chức năng.
Để được hướng dẫn biện pháp giải quyết kịp thời.
Tránh bị lún sâu vào vòng xoáy của tín dụng đen.